Cán bộ trẻ dưới 35 tuổi sẽ có cơ hội nắm các vị trí lãnh đạo chủ chốt thuộc các cơ quan nhà nước.
Đây là một trong những nội dung của đề án xây dựng và tạo nguồn cán bộ trẻ mà Thành ủy Đà Nẵng mới thông qua.
Từ câu chuyện này, nhiều cán bộ, đảng viên và nhất là đội ngũ cán bộ trẻ có dịp suy ngẫm về chủ trương mới.
Đồng thời đề xuất những giải pháp để phát huy hiệu quả cơ chế tiến cử để có thể nhân rộng ra các địa phương trong cả nước.
Trong năm 2016, báo chí phản ánh nhiều địa phương tồn tại hiện tượng cả nhà làm quan, cả họ làm quan.
Với những bất cập được chỉ ra là bổ nhiệm người nhà thay cho người tài.
Bộ Nội vụ đã khẩn trương tiến hành kiểm tra, rà soát theo thông tin báo chí phản ánh.
Tổng hợp được 9 địa phương đơn vị và yêu cầu báo cáo Bộ Nội vụ.
Câu chuyện một sở tại Hải Dương có 46 biên chế mà có tới 44 người đều có chức vụ từ phó phòng trở lên.
Cũng khiến dư luận dậy sóng.
Khi có quá nhiều lãnh đạo. Khi mà người ta đổi mới, tức là cái cũ thì nó không đáp ứng được cái yêu cầu.
Và nó bộc lộ ra những cái khiếm khuyết trong cái quá trình tuyển chọn sử dụng đãi ngộ trước đây.
Theo tôi thì phải có tài, tức là có năng lực để hành động, phải có đức để đáp ứng được cái vị trí.
Ba nữa là họ phải có dũng khí.
Mới đây, Thành ủy Đà Nẵng vừa ban hành đề án.
Xây dựng và tạo nguồn cán bộ trẻ đảm nhiệm các chức danh diện ban thường vụ.
Thành ủy quản lý và cán bộ chủ chốt thành phố đến năm 2025 và những năm tiếp theo.
Đây là lần đầu tiên các cán bộ trẻ ở Đà Nẵng sẽ được cấp trên tiến cử vào vị trí lãnh đạo, quản lý.
Một chủ trương của một địa phương nhưng lại thu hút sự quan tâm của dư luận cả nước.
Bởi lẽ đây là cơ hội cho đội ngũ cán bộ trẻ thể hiện năng lực và cống hiến.
Tôi nghĩ rằng cái đề án này thật sự rất có ý nghĩa.
Và.
Đối với những cán bộ trẻ, đặc biệt những cán bộ trẻ dưới 35 tuổi.
Bởi vì những cán bộ trẻ dưới 35 tuổi thì họ thực sự có những cái sự tiếp thu rất nhanh nhạy.
Với những cái công nghệ hoặc những cái thông tin hiện đại.
Và họ có những cái sự thông minh, muốn thử sức mình, dám nghĩ dám làm.
Người cán bộ trẻ nó có cái thời gian để mà học tập, rèn luyện, bồi dưỡng.
Và cái thời gian sử dụng nó được lâu hơn.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, những người trẻ thì rõ ràng người ta năng động hơn.
Người ta linh hoạt, sáng tạo và người ta cũng bớt cái sự ì.
Và bớt cái tư tưởng bảo thủ, cái tư tưởng lạc hậu.
Mà có thể tiếp nhận được những cái tư tưởng mới và những cái công nghệ mới.
Tuy nhiên, cơ chế để đưa những người trẻ vào vị trí lãnh đạo và được bồi dưỡng ra sao?
Và trách nhiệm của người tiến cử là như thế nào sẽ đóng góp vai trò quan trọng.
Trong việc phát huy năng lực của những nhà.

Trách nhiệm của người tiến cử không chỉ tính trong thời gian tại vị.
Mà cần chịu trách nhiệm đến cùng ngay cả khi đã về hưu.
Có lẽ chúng ta cũng phải thí điểm làm mẫu về cái vấn đề tiến cử.
Và người đó là theo tôi là phải chịu trách nhiệm đến cùng.
Chứ không phải là anh tiến cử xong bắt đầu anh nói rằng là tôi chỉ tiến cử ở giai đoạn này thôi.
Còn diễn biến của cái con người này sau này thế nào tôi không chịu trách nhiệm.
Và cần phải có một cơ chế chịu trách nhiệm.
Trong đó cả những vấn đề hình thức về xử lý kỷ luật, vấn đề về thậm chí kể cả là truy tố.
Nếu mà để xảy ra những tình trạng mà anh lại lợi dụng cái chức vụ quyền hạn.
Lợi dụng cái vị trí tiến cử của mình, đúng không?
Lợi dụng việc tiến cử để anh đưa những con người xấu, đặc biệt ví dụ những con người.
Có thể phản dân hại nước để vào cái hàng ngũ của Đảng, của nhà nước.
Thì tôi cho rằng cái người đó phải chịu trách nhiệm.
Tiến cử lãnh đạo dưới 35 tuổi là mô hình mới chưa có tiền lệ.
Sẽ cần rất nhiều cơ chế đi kèm để chủ trương này phát huy hiệu quả trong thực tế.
Tuy nhiên, một sự đổi mới trong công tác cán bộ là rất cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Để không chỉ chọn được người tài, giữ được người tài mà còn có những cơ chế ràng buộc chặt chẽ.
Giữa người tiến cử và người được tiến cử, mang lại hiệu quả thực tiễn trong công việc.